Thưa quý vị, giang hồ mạng từ nhiều năm trở lại đây đã trở thành một thuật ngữ khá quen thuộc trong giới trẻ.
Đó không phải là những thần tượng trong các lĩnh vực như văn hóa, văn nghệ mà nó xuất phát từ những clip tự sản xuất.
Mang xu hướng bạo lực, giải quyết vấn đề bằng cách dùng hung khí hay những lời lẽ thách đố.
Một số khác lại khoe khoang cuộc sống hào nhoáng.
Vâng, và đi kèm với đó là một bộ phận không nhỏ cư dân mạng, nhất là giới trẻ, lại rất chờ đón những ấn phẩm văn hóa đó.
Và cần phải nhấn mạnh rằng là hiện tượng giang hổ mạng đã để lại nhiều hệ lụy nguy hiểm cho xã hội.
Hiện các cơ quan chức năng cũng đã có nhiều giải pháp nhằm hạn chế hiện tượng giang hồ mạng.
Đồng thời nhiều ý kiến cũng đề nghị nên tăng cường việc xử lý nghiêm minh đối với các đối tượng này.
Tại một ngôi trường ở vùng cao tỉnh Yên Bái, với hoạt động như đêm Trung thu thì sự đồng hành của các nhà thiện nguyện là điều có ý nghĩa.
Thế nhưng sự xuất hiện của một người thường hay gọi là giang hồ mạng Phú Lê.
Đã khiến nhiều người phải ngỡ ngàng bởi trang phục biểu diễn trên sân khấu trông như vua chúa nước ngoài thời phong kiến.
Và người này cũng đã trình diễn các tiết mục văn nghệ trước hàng chục em học sinh.
Ngay sau khi những hình ảnh này xuất hiện trên mạng xã hội, nhiều ý kiến đã bày tỏ sự bức xúc và câu hỏi đặt ra.
Đó là vì sao một hiện tượng giang hồ mạng như vậy lại có thể biểu diễn tại trường học.
Không thể hiểu nổi, không biết các nhà giáo dục có biết thành phần này là như thế nào không?
Mà cho vào trường làm trò nhí nhố cho các em học sinh coi vậy.
Quảng bá tên tuổi cho giang hổ mạng trong trường học, các em học sinh hay lấy nhân vật mà làm gương mà noi theo.
Các thầy cô dạy gì và mang thông điệp gì cho các học sinh của mình khi cho nhân vật giang hồ biểu diễn trong trường học?
Chỉ cần bỏ tiền ra làm mang danh nghĩa từ thiện thì trường không xem xét các yếu tố khác và để họ muốn làm gì thì làm sao?
Đây là hình ảnh truyền tải ảnh hưởng đến học sinh của các vị đó ạ.
Nơi giáo dục mà đưa văn hóa giang hồ vào biểu diễn thì hết chỗ nói rồi.
Truy trách nhiệm đến cùng, nếu không sẽ mất văn hóa.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Trạm Tấu đã yêu cầu ban giám hiệu nhà trường phải nghiêm túc kiểm điểm khi để xảy ra vụ việc này.
Đồng thời xem xét trách nhiệm của những người liên quan.
Vụ việc đã xảy ra, hình ảnh clip cũng đã lan truyền trên mạng xã hội, dư luận bất bình lên tiếng.
Và việc xử lý nghiêm các đơn vị tổ chức là điều cần thiết lúc này.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng vấn đề cần quan tâm hơn đó là liệu rằng tâm lý, hành vi của các em học sinh tại ngôi trường này.
Có bị tác động bởi những hình ảnh từ giang hồ mạng?
Có xem đó là thần tượng để cổ suý, học đòi hay không?
Cần quét sạch mấy giang hồ mạng này đi, không thành đầu độc hết cả một thế hệ trẻ của chúng ta.
Nguyên nhân chính là do thị hiếu của nhiều người, đặc biệt là giới trẻ ngày càng dễ dãi.
Nên mấy thành phần như này mới có đất thể hiện.
Thực sự đáng lo ngại cho một thế hệ tương lai của đất nước.
Còn có mấy giang hồ kiểu này thì thế hệ con cháu sẽ còn bị ảnh hưởng xấu.
Những điều vớ vẩn giả dối nhưng lại được đông đảo bạn trẻ theo dõi cổ vũ.
Có bạn còn làm theo thì quá nguy hiểm.
Trên các nền tảng như YouTube, Facebook, TikTok vẫn không khó để tìm thấy các clip với những nội dung xấu, độc, phản văn hóa từ các giang hồ mạng.
Bộ Thông tin và Truyền thông tại một cuộc họp báo thường kỳ mới đây cho biết.
Đang phối hợp với các nền tảng xuyên biên giới và doanh nghiệp trong nước.
Yêu cầu tham gia đấu tranh nhằm hạn chế hiện tượng giang hổ mạng.
Trong đó các nền tảng cần có bộ lọc để hạn chế ngay từ đầu khi người dùng đăng tải các nội dung độc hại.
Bên cạnh đó thì thời gian qua, các cơ quan chức năng đã mạnh tay xử lý nhiều đối tượng.
Cùng với biện pháp xử lý hành chính thì cũng đã có giang hồ mạng bị xử lý hình sự.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng đề nghị cần phải có các biện pháp xử lý quyết liệt hơn nữa.
Bởi việc chưa đủ sức gian đe khiến nhiều người được coi là giang hồ mạng càng ảo tưởng về sức ảnh hưởng của mình.
Nên coi thường pháp luật và có những vi phạm ngày càng nghiêm trọng hơn.
Nên tăng khung hình phạt, chứ thu nhập từ mạng xã hội và nhiều cái khác thừa cho những người như các đối tượng này chịu phạt có 7 triệu 500 nghìn đồng, quá nhẹ.
Vi phạm nhiều lần cần tăng mức phạt lên chứ, nên có quy định cụ thể đối với hành vi này.
Ngông cuồng, tìm mọi cách để nổi danh, trà đạp các giá trị văn hóa truyền thống.
Các cơ quan chức năng phải vào cuộc xử lý theo luật định, tránh lầm tưởng ảnh hưởng đến thế hệ trẻ.
Mong sao cả nước dọn sạch những thành phần này cho xã hội trong sạch hơn, không ảnh hưởng đến thế hệ trẻ sau này.
Cần có bản án thật nặng mới đủ sức răn đe.
Mỗi hoạt động của người được gọi là giang hồ mạng có tới vài nghìn lượt theo dõi, bình luận.
Những video clip tự sản xuất của những nhân vật này có vài trăm nghìn đến vài triệu người lượt xem.
Những ảnh hưởng tiêu cực đến văn hóa lối sống của giới trẻ hiện nay cũng đã nhìn thấy rõ.
Việc xử lý nghiêm tiến tới hạn chế, xóa bỏ hiện tượng giang hồ mạng này là điều được nhiều người quan tâm.
Cùng chia sẻ về nội dung của cư dân mạng hôm nay trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.